Lực lượng phòng cảnh sát hình sự phối hợp với các phòng nghiệp vụ công an tỉnh Quảng Trị bắt quả tang đối tượng Nguyễn Nhật Trường.
Sinh năm 1999, trú tại khu phố 8, phường 3, thị xã Quảng Trị, đang thực hiện hành vi cưỡng đoạt tài sản của người dân.
Bước đầu, Trường khai nhận vào ngày 20 tháng 8, Trường cùng với ba đối tượng khác vào khu vực của người dân nuôi ong ở xã Hải Phú.
Huyện Hải Lăng, tỉnh Quảng Trị, đe dọa những người nuôi ong và bắt nộp tiền làm luật.
Đến tối ngày 21 tháng 8, các đối tượng gọi điện thoại cho những người nuôi ong ra thôn Long Hưng, xã Hải Phú, huyện Hải Lăng đưa tiền cho chúng.
Trong khi đối tượng Trường đang nhận tiền thì bị lực lượng công an bắt quả tang. Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra, làm rõ.